Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên vừa chỉ đạo các sở ngành liên quan phối hợp với Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Tăng cường quản lý, kiểm soát chặt chẽ việc xuất bến và thường xuyên theo dõi tình hình hoạt động của tàu cá trên biển.
Kịp thời thông báo các vụ việc đột xuất phát sinh về Ủy ban Nhân dân tỉnh, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Thông qua đường dây nóng của Cục Kiểm ngư.
Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên đã ra thông báo cho ngư dân tham gia hoạt động khai thác hải sản trên biển biết.
Và khẳng định việc Trung Quốc tạm ngừng đánh cá trong vùng biển thuộc chủ quyền và quyền chủ quyền của Việt Nam là không có giá trị.
Động viên ngư dân bám biển sản xuất bình thường trong phạm vi vùng biển của Việt Nam và hướng dẫn tổ chức đánh bắt hải sản thành đoàn.
Đội để hỗ trợ nhau trên biển.
Đối với tàu cá có giấy phép đánh bắt trong vùng đánh cá chung Vịnh Bắc Bộ năm 2017 2018.
Năm 2018, Phú Yên có 189 km bờ biển, diện tích biển và vùng đặc quyền kinh tế trên 34.000 km hai.
Toàn tỉnh có trên 6 tàu thuyền khai thác thủy sản với tổng công suất gần 300.000 mã lực và hơn 30 lao động.
Với hơn 8.500 lao động thường xuyên bám biển.
Tỉnh cũng đã hình thành 105 tổ tàu thuyền an toàn với 827 tàu cá và 5 nghiệp đoàn nghề cá.
Đây là lực lượng nòng cốt của ngư dân tham gia bảo vệ an ninh quốc phòng và hỗ trợ.